Ngày mai là ngày lễ tình nhân Valentine nên trên thị trường sản phẩm quà tặng đang ở thời điểm nóng nhất.
Tại thành phố Hải Dương thì thị trường quà tặng dịp lễ tình nhân 14 tháng 2 đang rất là nhộn nhịp.
Và so với những năm trước thì các sản phẩm dành cho dịp này có phần đa dạng hơn.
Tại nhiều cửa hàng bán quà tặng dịp lễ tình nhân ở thành phố Hải Dương, sức mua đã bắt đầu tăng từ nhiều ngày nay.
Sản phẩm năm nay phong phú về mẫu mã, giá thành không biến động nhiều so với năm trước.
Đa dạng các loại sô cô la từ sô cô la tự làm, hàng Việt Nam, hàng liên doanh cho đến những sản phẩm nhập ngoại từ các nước như Malaysia, Đức, Pháp.
Từ dạng thanh, dạng viên, hình trái tim được đặt trong những hộp quà bắt mắt có giá dao động từ 50.000 đến 400.000 đồng.
Bên cạnh hoa tươi thú nhồi bông thì các loại hoa sáp cũng nhận được sự quan tâm của người mua, có giá từ 100.000 đến 300.000 đồng một bó.
Dự kiến sức mua sẽ tăng mạnh trong ngày 14 tháng 2.